Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Công ty cho thuê tài chính 2 trực thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Huy Ban và Nguyễn Phước Tường từ 15 đến 16 năm tù, Lê Bạch Hồng và Hoàng Hà từ 8 đến 9 năm tù, Trần Tiến Vĩ từ 3 đến 4 năm tù về cùng tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Thị Thanh Thủy bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 24 đến 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi phạm tội của các bị cáo đã làm thâm hụt quỹ bảo hiểm xã hội, gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế của nhà nước, hậu quả thất thoát gần 1.700 tỷ đồng đến nay chưa khắc phục được.
Các bị cáo trên là những người tham gia vào việc quyết định cho ALC 2 vay hay không cho vay. Hành vi của họ là nguyên nhân trực tiếp và có tính chất quyết định dẫn đến hậu quả thiệt hại.
Tuy nhiên, việc Agribank phát hành các thư bảo lãnh đã tạo niềm tin, tạo một phần cơ sở để các bị cáo tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực hiện việc cho vay vốn trái pháp luật.
Vì vậy, về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc xem xét về việc yêu cầu Agribank phải chịu một phần nghĩa vụ khắc phục hậu quả cùng với các bị cáo để bồi thường số tiền mà các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước là gần 1.700 tỷ đồng.